Mở đầu sẽ là thông tin về kết quả điều trị các ca bệnh mắc COVID-19.
Vào ngày hôm nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết là bệnh viện sẽ có thêm 17 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Như vậy là số ca khỏi bệnh ở Việt Nam đã tăng lên là 163 trên 265 ca mắc, là như vậy là đạt 61.
Liên quan đến những người tiếp xúc gần với bệnh nhân số 262 là công nhân công ty Samsung Display, khu công nghiệp Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bắc Giang cho biết là 25 mẫu bệnh phẩm xét nghiệm virus SARS-CoV-2 đã được xét nghiệm và đều cho kết quả âm tính.
Trong số đó thì có 2 mẫu bệnh phẩm F1 và 23 mẫu bệnh phẩm F2.
Hiện nay còn 2 mẫu bệnh phẩm F1 ở các huyện Yên Dũng, Tân Yên và 9 mẫu bệnh phẩm F1 cách ly tập trung tại tỉnh Bắc Ninh đang chờ kết quả xét nghiệm.
Trong ngày hôm nay, ngày 14 tháng 4, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Giang sẽ tiếp tục lấy mẫu bệnh phẩm của những trường hợp F2 để xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, thời gian vừa qua đã có không ít cán bộ là người đứng đầu các đơn vị, chính quyền cơ sở đã bị đình chỉ trong công tác.
Yêu cầu kiểm điểm nghiêm khắc khi chưa thực hiện đầy đủ các biện pháp cần thiết để phòng chống dịch bệnh.
Và mới đây nhất là câu chuyện về một cán bộ, đảng viên là phó chủ tịch Hội đồng Nhân dân cấp huyện.
Đã có thái độ lời lẽ gay gắt, không chấp hành yêu cầu của lực lượng chức năng tại chốt kiểm dịch COVID-19, khiến cho dư luận rất bức xúc.
Trong khi người dân đang nỗ lực hết sức để chung tay cùng với chính phủ phòng chống dịch bệnh, thì họ, những người cán bộ lại quên mất trách nhiệm nêu gương.
Clip lan truyền trên mạng xã hội những ngày qua liên quan đến ông Lưu Văn Thanh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Không đeo khẩu trang, dùng những lời lẽ gay gắt, cự cãi.
Chống đối lực lượng chức năng khi bị yêu cầu kiểm tra thân nhiệt tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Những hành vi phản cảm này đã khiến dư luận rất bức xúc và cho rằng cần phải xử lý nghiêm khắc.
Ngày 13 tháng 4 năm 2020, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước tạm đình chỉ công tác cán bộ đối với ông Lưu Văn Thanh, huyện ủy viên, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản.
Nhiệm kỳ 2016-2021 để chờ các ngành chức năng xem xét xử lý.

làm rõ một cách chính xác khách quan toàn diện và sẽ phải có kết luận đầy đủ rõ ràng minh bạch
Đảng ta có cần những người lãnh đạo như vậy không?
Để quán karaoke hoạt động trên địa bàn trong thời gian thực hiện các biện pháp cách ly toàn xã hội.
Chủ tịch UBND phường Đông Ngạc, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã bị tạm đình chỉ công tác để làm rõ trách nhiệm.
Trước đó tại Thanh Hóa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân Châu, huyện Thiệu Hóa, trưởng ban phòng chống dịch COVID-19 của xã cũng bị tạm đình chỉ công tác.
Khi để một số hộ gia đình trên địa bàn tổ chức đám cưới rình rang, tụ tập đông người giữa cao điểm dịch bệnh.
Lơ là chống dịch, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Mạc Đĩnh Chi, thành phố Hải Phòng đã bị phê bình và điều chuyển công tác.
Những hình thức xử lý thích đáng dành cho người đứng đầu đã không làm hết trách nhiệm và đã quên mất trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là trong tình hình cả nước đang căng mình phòng chống đại dịch.
Những biện pháp kỷ luật rất nghiêm vừa rồi của Bình Phước cũng như ở nhiều địa phương.
Trước một số những trường hợp vi phạm của cán bộ đảng viên như vậy, theo tôi, chúng tôi rất phấn khởi, người dân rất phấn khởi.
Nó thể hiện ở chỗ là như vậy, chúng ta không dung túng, chúng ta không bao che cho bất cứ một cá nhân nào.
Dẫu ở cương vị nào, một khi nó đã vi phạm cái pháp luật nhà nước.
Càng những lúc khó khăn.
Càng những cái.
Cái thời điểm đòi hỏi cao đối với người cán bộ.
Thì chính lúc đó nó bộc lộ cái bản lĩnh, bộc lộ phẩm chất, bộc lộ năng lực.
Và chính cái đó là một trong những tiêu chí, những yếu tố để chúng ta nhìn nhận, chúng ta nhận xét, chúng ta đánh giá cán bộ.
Và thậm chí có thể nói để chúng ta sử dụng cho đúng cán bộ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Ứng phó với dịch bệnh cũng là một thử thách để đánh giá cán bộ.
Càng trong thời điểm cả hệ thống chính trị đang gồng mình chống dịch.
Nhân dân càng mong muốn người cán bộ, đảng viên phải thể hiện vai trò trách nhiệm bằng những việc làm, những hành động cụ thể.
Những biểu hiện tiêu cực, những hành vi lệch chuẩn cần phải xử lý nghiêm khắc.
Phải làm ngay và làm nghiêm.
Không chỉ là giữ kỷ cương phép nước mà còn giữ vững niềm tin của nhân dân.
Rằng bất cứ ai có hành vi cản trở, chống đối, đi ngược lại cuộc chiến này đều phải bị xử lý.